Bệnh có diễn biến nhanh và nặng, thời gian điều trị kéo dài và chi phí điều trị tốn kém, lên tới hàng trăm triệu đồng.
Nhưng nhiều trường hợp vẫn không thể qua khỏi hoặc có qua khỏi cũng để lại những biến chứng nặng nề.
Chương trình Sức khỏe và Cuộc sống tuần này sẽ đề cập đến những vấn đề liên quan tới căn bệnh nguy hiểm này.
Tiết canh là món ăn khoái khẩu của nhiều người.
Nhưng đằng sau món ăn ngon miệng này lại là những nguy cơ với sức khỏe.
Đã phải bỏ mạng do nhiễm liên cầu khuẩn lợn.
Dù đã được cảnh báo rất nhiều lần, nhưng số lượng bệnh nhân không giảm.
Mà thậm chí gần đây số lượng bệnh nhân vào viện cấp cứu vì nhiễm khuẩn liên cầu lợn đang có xu hướng tăng cao.
Cũng không biết là ăn hôm nay nhưng hôm lên viện là.
Hỏi thì bảo là ăn cách đấy 4 hôm rồi.
Thì ăn là ăn ở ngoài quán.
Mình không biết là ăn đông.
Người không thì không biết.
Đến hôm là đi làm.
Về thì khoảng 4 giờ là kêu sốt.
Thì là tôi đi cũng đi làm đến tối về thì lại mượn đứa cháu nó đi mua thuốc cảm cúm cho.
Đến hôm nay thì là nằm viện, hôm nay là 17 hôm rồi.
Các bác sĩ thì mới bỏ qua cơn lọc máu thôi.
Còn bây giờ thận của bác ấy là nó đi vào thận thì bây giờ phải đang lọc thận.
Trước đó đầu tiên bệnh nhân có ăn tiết canh.
Sau đó 4 ngày thì bệnh nhân xuất hiện.
Sau đó 3 ngày bệnh nhân xuất hiện sốt và tiêu chảy và nổi ban.
Thì vào cấp cứu ở Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình rồi chuyển lên Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Thì lúc vào viện thì bệnh nhân có một tình trạng rất là nặng.
Bệnh nhân có tụt huyết áp và có nổi trên người rất nhiều ban hoại tử và xuất huyết.
Ban hoại tử xuất huyết, rối loạn đông máu nặng.
Có chảy máu miệng.
Bệnh nhân đã được xử trí tiến hành cấp cứu rất là kịp thời và tích cực.
Để cho có sử dụng những cái thuốc nâng huyết áp rồi lọc máu.
Và hiện tại bệnh nhân đến thời điểm này là đã lọc đến 4 lần, 4 quả lọc.
Bệnh nhân này điều trị tại khoa cấp cứu Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương đã được 4 ngày.
Nhưng đến nay, bệnh vẫn chưa có dấu hiệu thuyên giảm.
Toàn thân bệnh nhân nổi ban tím đỏ, tập trung nhiều ở vùng chân, bàn tay và mặt.
Thậm chí có chỗ còn.
Nổi phồng, nứt nẻ, các đầu ngón tay chân có hoại tử, gáy cứng.
Các bác sĩ cho biết bệnh nhân được chuyển từ bệnh viện Bạch Mai nhập viện vào trưa ngày 2 tháng 3.
Với chuẩn đoán nhiễm trùng máu, suy thận do nhiễm liên cầu lợn.
Người nhà bệnh nhân cho biết, trước đó 10 ngày, bệnh nhân có mổ thịt lợn.
6 ngày sau bệnh nhân bị sốt cao 39 đến 40 độ C, da nổi ban hoại tử, không đại tiểu tiện được.
Trước đấy thì ông có tiếp xúc với.
Lợn gia đình có hàng xóm có công việc ấy, nhờ đám cưới mổ lợn giúp.
Ông lên viện là hôm đầu là cũng mê man bất tỉnh đấy.
Hôm nay tình trạng là cũng khá hơn.
Tình trạng ông thì bây giờ là mới đi lọc máu.
Nghi là trước hôm trước là nghi là sốt lên não, đi lọc máu rồi.
Tích cực được chắc độ 2 tuần nữa ông ra viện, 2 tuần nữa.
Qua đây thì khuyên mọi người.
Tiếp xúc lợn và tránh ăn tiết canh lợn.
Đi mổ lợn thì bảo hộ lao động đầy đủ.
Trường hợp này thì trước đây ở nhà là có thịt một con lợn.
Sau đó thì sau đó khoảng độ 6 ngày thì bệnh nhân xuất hiện sốt và nổi các cái ban hoại tử trên da.
Thế thì vào bệnh viện tuyến dưới thì trong 3 ngày thì được tuyến dưới.
Họ cũng chẩn đoán là nhiễm liên cầu lợn, họ chuyển đến chỗ chúng tôi.
Khi vào chúng tôi thì cũng rất là may mắn là trường hợp này không có sốc.
Tuy nhiên là có hoại tử, các cái ban hoại tử rất nhiều trên da và có suy thận nặng.
Hiện nay thì bệnh nhân đang được điều trị đặc hiệu.
Tuy nhiên là vẫn phải triển khai lọc máu để hỗ trợ cái thận bị suy.
Theo thống kê, từ ngày 15 tháng 1 đến nay, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương đã tiếp nhận tới 9 ca liên cầu lợn.
Trong số này là nam giới ở độ tuổi trung niên.
Hầu hết đều không có bảo hiểm y tế.
Đặc biệt, có nhiều ca vào viện trong dịp Tết vừa qua.
Trong số 9 ca liên cầu lợn vào viện, có 5 ca thể nhiễm trùng máu, 4 ca thể viêm màng não mủ.
Trong số này có khai thác tiền sử liên quan đến ăn tiết canh hoặc ăn thịt lợn ốm.
Số còn lại, bệnh nhân và người nhà không khai.
Theo thống kê của chúng tôi thì có khoảng chừng trên dưới 50% số những cái trường hợp bị nhiễm liên cầu lợn là mình khai thác được cái tiền sử.
Ăn tiết canh hoặc là tiếp xúc với lợn ốm chết, giết mổ lợn ốm chết.
Thế còn cái số còn lại thì có thể nó còn nhiều hơn nữa nhưng mà người ta giấu, người ta không khai.
Thì mình cũng phải ghi nhận là cái con số nó trên dưới 50%.
Có nghĩa là gì?
Là cái con đường lây truyền của nó thì hầu hết là thông qua cái việc là tiếp xúc với lợn ốm, lợn chết, ăn các cái sản phẩm lợn còn sống.
Bên cạnh đó, các bác sĩ cũng cho biết phần lớn bệnh nhân nhập viện có tiền sử nghiện rượu.
Phủ tạng đã bị ảnh hưởng khiến tình trạng bệnh càng nặng hơn.
Bệnh nhân tử vong do nhiễm độc tố vi khuẩn gây sốc.
Có bệnh nhân chỉ 3 ngày ốm đã bị sốc nhiễm khuẩn.
Có người phải 10 ngày mới diễn biến nặng.
Tùy vào cơ địa, người từng nhiễm liên cầu khuẩn lợn vẫn có thể tái phát lại.
Những cái người thường thì những cái người mà có cái điều kiện mà phải tiếp xúc nhiều với những cái thịt lợn.
Thì cái khả năng mắc bệnh sẽ cũng như là ăn tiết canh.
Khả năng mắc bệnh nó sẽ cao hơn những người bình thường.
Thế nên là thường thường những người bị liên cầu lợn hay xảy ra ở nông thôn.
Ở những cái vùng nông thôn có liên quan đến chăn thả cũng như là cái thói quen ăn uống.
Mà có liên quan đến cái thịt lợn rồi tiết canh.
Với nhiễm liên cầu lợn thì nó có thể nó gây khá nhiều các cái thể bệnh khác nhau.
Tuy nhiên nó có hai cái thể bệnh chính.
Thứ nhất là cái nhiễm trùng máu và thứ hai là cái viêm màng não mủ.
Với những bệnh nhân nhiễm trùng máu.
Thì thường là nó diễn biến rất là cấp tính.
Thế thường bệnh nhân sốt rồi sau vài 4 ngày xuất hiện các cái ban hoại tử.
Và có thể một số bệnh nhân diễn biến đến sốc.
Và nếu như cái sốc mà không được xử lý kịp thời thì có một số bệnh nhân.
Thì nó suy các cái phủ tạng.
Và khi suy hô hấp phủ tạng như thế thì nguy cơ tử vong rất cao.
Cho dù rằng nếu như mình có điều trị được thì các cái biện pháp để hỗ trợ các cái thận suy ấy.
Thì cũng đòi hỏi nó chi phí rất là lớn.
Với hai cái thể bệnh thì cái thể viêm màng não mủ.
Thì quá trình điều trị nó đòi hỏi phải khá lâu, ít nhất là phải 3 tuần.
Còn nếu như chúng ta dừng điều trị sớm hơn thì bệnh nhân rất dễ tái phát.
Thế và sau 3 tuần điều trị như thế thì cũng phải đến 40-50% số trường hợp.
Bệnh nhân có điếc tai và đôi khi khắc phục cái điếc tai của bệnh nhân rất khó khăn.
Nhiều bệnh nhân không hồi phục được.
Còn với cái thể nhiễm trùng huyết thì nó tùy thuộc vào các cái tạng.
Nó suy nhiều hay suy ít mà các cái biện pháp kỹ thuật mình phải hỗ trợ nhiều hay ít.
Và các cái biện pháp kỹ thuật như thế thì nó đều rất đắt.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết.
Bệnh liên cầu khuẩn lợn do liên cầu khuẩn Streptococcus suis gây ra.
Bệnh có nhiều thể, trong đó hay gặp nhất là thể viêm màng não mủ và nhiễm trùng máu.
Với thể nhiễm trùng máu, tỷ lệ tử vong có thể lên đến 30.
Thậm chí những trường hợp sốc.
Nặng, có tỷ lệ tử vong cao hơn. Biểu hiện lâm sàng chủ yếu là viêm màng não.
Xuất huyết, viêm phổi, viêm cơ tim và viêm khớp. Những người bệnh nặng có thể tử vong do độc tố.
Vi khuẩn gây sốc nhiễm khuẩn, viêm nội tâm mạc, suy đa phủ tạng, nhiễm khuẩn huyết.
Với thể viêm màng não mủ thì phụ thuộc vào việc chuẩn đoán và điều trị sớm hay muộn.
Nhưng nhìn chung, thể này có tỷ lệ tử vong dưới 3%. Thể viêm màng não mủ có thể gây biến chứng.
Đến tai và làm người bệnh có thể bị điếc. Vi khuẩn Streptococcus thường cư trú ở.
Đường hô hấp trên, đặc biệt là ở mũi, ở đường tiêu hóa và sinh dục của lợn. Vi khuẩn có thể.
Xâm nhập vào con người thông qua tiếp xúc trực tiếp như chăm sóc, vận chuyển, giết mổ lợn bệnh.
Nhưng hay gặp nhất vẫn là ăn những sản phẩm lợn chưa nấu chín kỹ. Theo thống kê.
Khoảng 70% bệnh nhân mắc liên cầu khuẩn lợn có ăn tiết canh lợn. Các ca mắc còn lại do ăn nem.
Sống, tiếp xúc, giết mổ lợn bệnh. Hiện nay chưa có bằng chứng bệnh liên cầu khuẩn có thể lây trực.
Tiếp từ người sang người. Theo Bộ Y tế, năm 2017, cả nước ghi nhận 171 ca bệnh liên cầu khuẩn lợn.
Trong đó 14 người tử vong. Tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, năm 2017 có khoảng 20 ca vào viện với.
Chuẩn đoán liên cầu lợn. Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, Cục trưởng Y tế Dự phòng cho biết.
Bệnh xảy ra rải rác quanh năm.
Nhưng thường tăng vào những tháng cuối năm và đầu năm âm lịch. Lý do là vì nhiều gia đình mổ lợn.
Để ăn Tết, do nhu cầu sử dụng thịt lợn lên cao, thậm chí nhiều nơi có tập tục ăn tiết canh cho.
May mắn. Các chuyên gia cảnh báo một quan niệm của người dân cho rằng lợn do gia đình nuôi.
Lợn cắp nách, thả rông là lợn sạch, do đó có thể ăn tiết canh. Đây là quan điểm sai lầm.
Bởi bất kể giống lợn nào được chăn nuôi trong điều kiện nào thì vẫn có nguy cơ nhiễm liên cầu lợn.
Tỷ lệ mang vi khuẩn Streptococcus không triệu chứng trong một đàn lợn khoảng 60 đến 100%.
Những người bị suy giảm miễn dịch và lợn bị suy giảm miễn dịch có nguy cơ mắc bệnh cao.
Vi khuẩn gây bệnh liên cầu lợn hoàn toàn bị tiêu diệt khi thực phẩm được nấu chín kỹ. Vì thế.
Để phòng bệnh, người dân không nên giết mổ lợn ốm, chết, không xử lý thịt lợn sống bằng tay trần.
Nhất là khi có vết thương ở tay. Cần rửa sạch tay sau khi chế biến thịt, không ăn lợn bệnh.
Thịt lợn sống, tiết canh, nội tạng chưa nấu chín kỹ và đặc biệt không ăn thịt lợn ốm.
Thịt lợn chết. Trong bất cứ trường hợp tiếp xúc với lợn ốm, chăm sóc, nuôi hoặc giết mổ.
Tiêu hủy nên có phương tiện phòng hộ. Người tiêu dùng hãy nhìn rõ, hiện nay bệnh dịch ở lợn, bệnh dịch ở gia cầm, bệnh dịch ở các thú vật mà thường người ta làm tiết canh thì đang rất phổ biến, chưa kiểm soát được. Cái thứ hai, người ta chăn nuôi cũng tùy tiện, đấy, không kiểm soát.
Cái thứ ba, quá trình giết mổ lấy tiết cũng không đảm bảo sạch. Và cái thứ tư là những người chế biến thì cũng rất.
Không đảm bảo vệ sinh. Và cái thứ năm, tức là nhiều yếu tố có thể qua tiết canh mà đưa mầm bệnh vào trong con người.
Ví dụ như bệnh tả, ví dụ như trong tiết canh thì người ta lại dùng các rau sống cũng không an toàn, vân vân. Cho nên.
Trong thời gian hiện nay, một thời gian mà đất nước ta còn chưa cải thiện được cái tình hình vệ sinh môi.
Trường thì không nên sử dụng tiết canh trong giai đoạn hiện nay.
Tránh liên cầu khuẩn lợn, Cục Y tế Dự phòng khuyến cáo một số lưu ý để phòng tránh liên cầu khuẩn lợn.
Chọn mua thịt lợn đã qua kiểm định của cơ quan thú y, tránh mua thịt lợn có màu đỏ khác thường.
Xuất huyết hoặc phù nề. Nấu chín thịt lợn là điều rất quan trọng, không ăn lợn chết.
Không ăn các món ăn tái, đặc biệt là tiết canh lợn trong thời gian có dịch. Những người có vết thương.
Hở, phải đeo găng tay khi tiếp xúc với thịt lợn tái hoặc sống, phải giữ các dụng cụ chế biến ở nơi.
Sạch sẽ, rửa sạch tay và các dụng cụ chế biến sau khi tiếp xúc chế biến thịt lợn, dùng riêng các dụng cụ chế.
Biến thịt sống và thịt chín. Khi người thân có biểu hiện sốt cao, xuất hiện các mảng xuất huyết hoại.
Tử dưới da, tiêu chảy, cần đưa ngay bệnh nhân đến các cơ sở y tế gần nhất để được các bác sĩ chuyên.
Khoa khám điều trị kịp thời, tránh nguy cơ tử vong do liên cầu khuẩn lợn. Theo các chuyên gia dịch.
Liên cầu khuẩn lợn là loại bệnh do vi khuẩn gây ra, hiện vẫn chưa có vaccine phòng bệnh cho người.
Bệnh có chiều hướng tăng cao trong mùa nắng nóng và có nguy cơ trở thành dịch nếu không có biện pháp.
Phòng tránh điều trị kịp thời. Bệnh có thể lây từ lợn sang người hoặc từ người sang người. Người.
Nhiễm bệnh có triệu chứng viêm não, xuất huyết, viêm phổi, viêm cơ tim và viêm khớp. Nếu không được.
Chữa trị kịp thời, người bệnh sẽ bị viêm màng não, nhiễm trùng huyết gây choáng và có thể để lại.
Những di chứng nặng nề.
Do vậy, cùng với sự chủ động của người dân, các tổ chức đoàn thể và chính quyền cơ sở cần tăng cường.
Hơn nữa công tác tuyên truyền, phổ biến để người dân nâng cao nhận thức.
Chương trình Sức khỏe và Cuộc sống tuần này xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.